Tối qua, Công an tỉnh Quảng Nam đã khống chế bắt giữ thành công Trần Văn Xanh, trú tại huyện Quế Sơn.
Khi đối tượng này cố thủ trong nhà sau khi tấn công làm hai người thương vong.
Vào khoảng 4 rưỡi chiều qua, do mâu thuẫn cá nhân, Trần Văn Xanh đã dùng búa tấn công một bé gái 5 tuổi.
Và ông nội của bé cùng chú tại tổ dân phố Thuận An.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng sau đó bé gái đã tử vong.
Còn người ông bị thương rất nặng đang được điều trị tại bệnh viện.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Quế Sơn đã phong tỏa hiện trường.
Tích cực vận động Xanh ra đầu thú. Tuy nhiên đối tượng ngoan cố không hợp tác và cố thủ trong nhà.
Sử dụng linh hoạt các biện pháp nghiệp vụ, đến 8 rưỡi tối, lực lượng công an đã khống chế bắt giữ thành công.
Đối tượng gây án đảm bảo an toàn. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Vào khoảng 12 giờ 40 phút trưa qua, một đối tượng cầm dao nhọn vào tiệm vàng bạc cầm đồ Liễu Hiền.
Địa chỉ tại số 147 Lê Lợi, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Uy hiếp chủ cơ sở để cướp tài sản. Đối tượng Nguyễn Quang Trường đã xách một chiếc túi màu đen.
Đi đến tiệm vàng cầm đồ Liễu Hiền tại thành phố Lạng Sơn hỏi mua vàng, sau đó bất ngờ rút dao.
Khống chế hai mẹ con chủ tiệm vàng để cướp tài sản. Lợi dụng lúc đối tượng sơ hở.
Chủ cửa hàng kịp thời hô hoán người nhà ở trên tầng. Thấy có người chạy xuống, đối tượng dùng dao.
Đâm con gái chủ cửa hàng gây thương tích nhẹ, sau đó các nạn nhân đã khống chế được đối tượng.
Lực lượng công an đã khẩn trương có mặt khám nghiệm hiện trường và đưa đối tượng cùng với nạn nhân.
Đến bệnh viện cấp cứu.
Vận chuyển 9.500 bao thuốc lá nhập lậu, Nguyễn Thanh Ngọc, chú tại huyện Châu Thành.
Đã bị lực lượng công an Tiền Giang bắt quả tang. Đối tượng bị phát hiện khi đang điều khiển xe ô tô.
Vận chuyển thuốc lá lậu lưu thông tại đoạn quốc lộ 50 thuộc phường 9 thành phố Mỹ Tho.
Qua kiểm tra phát hiện 9.500 bao thuốc lá các nhãn hiệu như Z, Scott và Hero.
Công an thành phố Mỹ Tho đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Thanh Ngọc.
Và tạm giữ tăng vật để tiếp tục điều tra xử lý.
Tham ô tài sản, Lý Trà Lối, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Can Hồ, huyện Mường Tè vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Lai Châu khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Vào năm 2020, UBND xã Can Hồ được giao là chủ đầu tư dự án hỗ trợ 82 hộ khó khăn.
Thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới với tổng kinh phí hơn 300 triệu đồng.
Với cương vị là Chủ tịch UBND xã, Lý Trà Lối đã chỉ đạo thủ quỹ chuyển 278 triệu đồng.
Cho một số cá nhân sử dụng vào mục đích riêng, trong đó Lý Trà Lối đã lấy 178 triệu đồng.
Để che giấu, Lối đã chỉ đạo một số cá nhân liên quan lập hồ sơ khống.
Ký giả tên người nhận tiền trên danh sách chi trả để quyết toán dự án.
Ngoài ra, cơ quan điều tra xác định Lý Trà Lối đã buông lỏng quản lý.
Và có tác động can thiệp vào hoạt động đấu giá 10 lô đất thuộc bản Xeo 2 xã Can Hồ.
Có dấu hiệu tiếp tay cho một số đối tượng khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn xã Can Hồ.
Công an phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã bàn giao hai nghi can cho công an thành phố Thủ Đức.
Để làm rõ về hành vi xông vào nhà dân cướp giật tài sản.
Trước đó, một người phụ nữ ngụ phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức đến công an phường Tam Bình trình báo.
Bị hai kẻ lạ mặt xông vào nhà cướp giật túi xách có chứa một máy tính MacBook.
Một điện thoại iPhone, tiền mặt và giấy tờ tùy thân.
Ngay lập tức, lực lượng chức năng đã trích xuất camera an ninh để truy tìm các đối tượng.
Theo hình ảnh từ camera, lợi dụng lúc người phụ nữ dắt xe vào nhà.
Một đối tượng từ phía sau xông tới giật túi xách rồi leo lên xe đồng bọn để tẩu thoát.
Trên đường tẩu thoát, hai nghi can đã vứt bỏ điện thoại vì biết trên thiết bị di động có định vị.
Tuy nhiên, sau nhiều giờ lần theo hình ảnh từ camera.
Lực lượng công an đã bắt giữ được hai nghi can cướp giật túi xách.
Mở rộng vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế và các đơn vị liên quan.
Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam bị can Bồ Ngọc Thu.
Cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án này, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Đinh Quốc Thái.
Và cựu bí thư tỉnh Đồng Nai Trần Đình Thành để điều tra về tội nhận hối lộ.
Theo cơ quan điều tra, dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt điều chỉnh đầu tư với tổng mức đầu tư là 1.904 tỷ đồng.
Giao Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai làm chủ đầu tư.
Trong quá trình thực hiện, các đối tượng đã thông đồng nâng khống giá trị trang thiết bị.
Trong điều chỉnh tổng mức đầu tư và giá gói thầu, thông thầu, gian lận.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước bước đầu xác định là 152 tỷ đồng.
Cũng liên quan đến hành vi cướp giật tài sản, công an huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bắt giữ đối tượng Trần Nam Hưng, sinh năm 1994, chú huyện Kế Sách.
Vào khoảng 11 h 55 phút ngày 19 tháng 10, một phụ nữ đang đi bộ trên đường.
Thì bị đối tượng điều khiển xe mô tô đi theo chiều ngược lại áp sát rồi bất ngờ giật sợi.
Dây chuyền vàng có trọng lượng trên 7 chỉ vàng 18K đang đeo trên cổ.
Vào cuộc điều tra đến khoảng 15 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã xác định được đối tượng.
Gây ra vụ cướp trên là Trần Nam Hưng.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi cướp giật tài sản.
Thưa quý vị, trong không khí hân hoan của Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Cũng có những người phụ nữ được mệnh danh là những bông hồng thép.
Đang mang trên mình sắc phục công an nhân dân.
Vẫn đang miệt mài trên cuộc chiến.
Phòng chống tội phạm vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Và quý vị sẽ cùng chúng tôi gặp gỡ một bông hồng thép như thế.
Một nữ trinh sát thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội.
Tám bánh heroin, 6.582,62 gam ma túy tổng hợp.
Methamphetamine và ketamin.
Túi chứa các viên ma túy tổng hợp, hai cân điện tử.
Cùng một số đồ vật liên quan là tang vật của vụ án ma túy.
Được triệt phá năm 2019 tại Hà Nội.
Các đối tượng trong đường dây mua bán lần này được nhận định.
Đều là những nhân vật cộm cán, lợi dụng Hà Nội là địa bàn rộng.
Các đối tượng chuẩn bị cả cân tiểu ly để cân bán lẻ.
Và thuê những trung cư cao cấp để che mắt cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, những mánh khóe đó cũng không thể qua mắt được.
Trung tá Đinh Thị Huyền Diệu và các cán bộ trinh sát.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Là nữ trinh sát duy nhất có 15 năm gắn bó.
Với đội phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Trung tá Đinh Thị Huyền Diệu không thể nhớ mình và các đồng đội.
Đã tham gia bao nhiêu vụ án, bắt giữ bao nhiêu đối tượng hoạt động phạm tội về ma túy.
Mỗi lần truy bắt tội phạm cũng là lần chị và đồng đội phải đối diện với hiểm nguy.
Nhưng với bản tính quyết đoán và tinh thần đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm.
Khát khao giữ bình yên cho nhân dân đã giúp người chiến sĩ công an nhân dân vượt qua mọi thử thách.
Thực ra thì vất vả thật đấy, nhưng mà với cái nhiệt huyết của mình đã vào ngành công an.
Thì bao giờ cũng được rèn luyện về phẩm chất, năng lực cũng như là chính trị.
Và các cái tố chất để làm một người công an.
Thì chúng tôi là đều phấn đấu hết sức mình để hoàn thành cái nhiệm vụ của mình.
Chí là nữ nhưng mà rất năng nổ nhiệt tình, không ngại khó ngại khổ, không ngại hiểm nguy.
Gian khó và đồng chí sẵn sàng nhận bất cứ các nhiệm vụ được giao.
Người cán bộ mà phải nói là có một cái tư cách đạo đức rất là tốt.
Lối sống rất trong sáng và giản dị.
Khi bắt tay vào phá án, ở người nữ trinh sát ấy dường như không còn khái niệm về giới tính.
Chị luôn hết mình với công việc, hóa thân vào những vai diễn khác nhau để hoàn thành nhiệm vụ.
Chồng cũng trong lực lượng công an, cũng phải trực, cũng phải đi nhiều.
Con cái thì nhỏ, bố mẹ thì ở dưới quê là cũng rất vả.
Công việc của mình đòi hỏi phải như thế, mình phải khắc phục vượt qua thôi.
Không có sự lựa chọn, cố gắng thôi.
Tôi cho rằng là với một người phụ nữ mà cái bản lĩnh như thế thì phải nói rằng là.
Kể cả nam giới nhiều người cũng chưa chắc đã có cái bản lĩnh như là đồng chí Diệu này.
Địa bàn nơi chị công tác, những tụ điểm phức tạp về ma túy đã dần bị triệt xóa.
Mở ra cuộc sống bình yên mới.
Sau 15 năm công tác, Trung tá Đinh Thị Huyền Diệu nhận được nhiều bằng khen.
Giấy khen, nhưng đối với chị, phần thưởng lớn nhất chính là sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Những cuộc điện thoại hay lời động viên của quần chúng nhân dân là nguồn cổ vũ.
Sức mạnh lớn lao giúp chị và đồng đội chiến thắng trên mặt trận đấu tranh với cái chết trắng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Tý.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Mào Gà, xã Phượng Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Về tội giết người. Đối tượng này cao 1m65, sống mũi lõm, mắt xếch.
Vành tai sứt và có sẹo tròn cách 1 cm ở đuôi lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Trung, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại xã Quý Sơn.
huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về tội trốn thi hành án.
Đối tượng này có sẹo thẳng dài 1 cm, cách 2,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Trần Văn Hanh, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại khu phố Hưng Phúc.
Phường Tương Giang, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh. Phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và khai báo gian dối. Đối tượng này cao 1m68, sống mũi thẳng.
Dái tai trúc và có nốt ruồi cách 1 cm sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.